Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã xảy ra rất nhiều vụ lừa đảo qua mạng xã hội như là Zalo, Facebook.
Với thủ đoạn là sử dụng mạng xã hội Zalo, Facebook để làm quen với phụ nữ rồi yêu cầu chuyển tiền qua tài khoản chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Đồng Nai đã xác lập chuyên án để đấu tranh triệt phá, qua đó đã đấu tranh và bóc gỡ được 6 đối tượng.
Trong đó có ba người nước ngoài để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời ngăn chặn nhiều vụ nạn nhân định chuyển tiền cho các đối tượng.
Sau thời gian lập chuyên án điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp, khởi tố 6 bị can.
Trong đó có 3 bị can người nước ngoài: Bùi Thị Nghi, Cáp Xuân Thủy cùng chú thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Thị Hương, chú tỉnh Bình Dương.
Theo điều tra ban đầu, Hương làm quen với một đối tượng người nước ngoài qua mạng xã hội.
Sau đó bị chiếm đoạt số tiền 600 triệu đồng.
Tiếp đó, chính đối tượng này yêu cầu Hương mở tài khoản, đăng ký thẻ visa ngân hàng.
Với điều kiện sẽ cho tiền khi có người chuyển tiền vào tài khoản.
Hương đã mở tài khoản ngân hàng ở Bình Dương nhận tiền do đối tượng gửi.

Nhiều em mới hỏi, em mới biết là số tiền đó là không có hợp pháp, nhưng mà cái hành vi để có cái số tiền như thế nào thì em không biết. Mà vì không có, lúc đó là không có việc làm cho nên em vẫn giúp Michael. Những lần em rút tiền thì Michael trích lại cho em 2%.
Trong khi đó, qua mạng xã hội, Thùy quen biết rồi làm bạn gái với Daniel Michael.
Đối tượng này nhờ Thùy làm chứng minh nhân dân giả để mở tài khoản ngân hàng.
Và đưa nhiều thẻ ATM.
Do đó, người dân hết sức cảnh giác với các thông tin các đối tượng liên lạc đến để thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất tiếp nhận và xử lý ngăn chặn.